Kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chia sẻ.
Tôi biết đâu đó có tâm lý buông lỏng rồi, phải chấn chỉnh ngay lập tức.
Nếu không dịch bệnh có thể diễn biến xấu trở lại bất cứ lúc nào.
Cùng với các hoạt động chăm lo, việc mở lại sản xuất để tạo việc làm.
Tạo thu nhập cho người dân là giải pháp an sinh vững chắc nhất.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành chỉ thị 18 về tiếp tục kiểm soát.
Điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và từng bước phục hồi, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Sở Y tế Hà Nội phối hợp với quận Hoàn Kiếm và Bệnh viện Việt Đức.
Dự kiến sẽ đưa trên 1.000 người liên quan đi cách ly tập trung tại huyện Thạch Thất.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về việc phối hợp vận chuyển người lao động từ tỉnh, thành phố.
Đến làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh trong tình hình mới.
Hầu hết các địa phương ở thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy nhanh tối đa.
Để chi hỗ trợ đợt 3 cho người dân gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại thị xã Cửa Lò, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Qua lấy mẫu xét nghiệm đã phát hiện 22 trường hợp mắc COVID-19.
Sở Y tế Nghệ An phát thông báo khẩn số 80.
Về các địa điểm liên quan đến bệnh nhân mắc COVID-19 trong cộng đồng. Rất đông người dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đơn vị đang phối hợp với công an huyện Hải Lăng tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ xử lý 4 nghi phạm trộm cắp tài sản. Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có văn bản khẩn.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về việc phối hợp vận chuyển người lao động từ tỉnh, thành phố.
Đến làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh trong tình hình mới.
Cụ thể, đối tượng vận chuyển, hành khách.
Người lao động thuộc các doanh nghiệp, hợp tác xã.
Hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bao gồm công nhân, chuyên gia.
Tại các tỉnh thành phố cần di chuyển.
Người lao động đến tp hcm phải đáp ứng đủ.
Các điều kiện như sau.
Đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi thứ nhất.
Đủ 14 ngày sau khi tiêm.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín có xác nhận.
Của cơ quan y tế hoặc theo hướng dẫn.
Của Sở Y tế có đủ điều kiện tham gia hoạt động.
Có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính.
Theo hiệu lực quy định của ngành y tế.
Ba phương thức vận chuyển người lao động bằng đường bộ.
Phương thức một.
Đơn vị sử dụng lao động tự tổ chức.
Đơn vị doanh nghiệp có nhu cầu vận chuyển công nhân.
Gửi phương án vận chuyển đến các cơ quan đầu mối.
Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Và các quận huyện.
Ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp tp hcm.
Ban quản lý khu công nghệ cao.
Các ban quản lý dự án.
Tổng công ty thuộc Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Hoặc các bộ, ngành quản lý.
Để rà soát tổng hợp gửi Sở Giao thông Vận tải.
Tp hcm xem xét tổ chức triển khai.
Phương thức vận chuyển.
Xe ô tô trên 10 chỗ có đăng ký kinh doanh.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Cấp giấy nhận diện có mã QR cho phương tiện.
Thông báo đến các tỉnh thành phố.
Sở Giao thông vận tải các tỉnh thành phố.
Kế hoạch vận chuyển.
Các phương tiện vận chuyển tập kết tại bến xe miền Đông.
Hoặc bến xe miền Tây khi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó người lao động di chuyển từ bến xe.
Về nơi cư trú hoặc lưu trú bằng xe taxi.
Đã được Sở Giao thông Vận tải cấp phép.
Hoặc phương tiện trung chuyển đã được doanh nghiệp.
Đăng ký trong phương án.
Chi phí vận chuyển do đơn vị sử dụng lao động.
Tự chi trả hoặc thỏa thuận với người lao động.
Phương thức hai.
Ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp.
Và ban quản lý khu công nghệ cao.
Làm đầu mối tổng hợp nhu cầu của các đơn vị.
Đang hoạt động trong các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Và khu công nghệ cao.
Phối hợp với đơn vị vận tải hành khách xây dựng kế hoạch vận chuyển.
Gửi Sở Giao thông Vận tải xem xét.
Cấp giấy nhận diện có mã QR.
Và có thông báo đến các tỉnh, thành phố.
Sở Giao thông vận tải các tỉnh thành phố.
Kế hoạch vận chuyển.
Các phương tiện vận chuyển chỉ được trả khách.
Tại địa điểm đã đăng ký trong kế hoạch.
Chi phí vận chuyển cho đơn vị sử dụng lao động.
Tự chi trả hoặc thỏa thuận với người lao động.
Phương thức 3.
Tổ chức tuyến vận tải hành khách cố định.
Xuất phát từ bến xe khách liên tỉnh của các tỉnh thành phố.
Đến bến xe miền Đông và bến xe miền Tây.
Của thành phố Hồ Chí Minh. Tần suất.
Hoạt động tối đa 4 chuyến trên một ngày trên một tuyến. Đơn vị vận chuyển là các đơn vị kinh doanh vận tải theo tuyến cố định.
Đảm nhận khai thác trên từng tuyến.
Do Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Thống nhất với Sở Giao thông Vận tải tỉnh, thành phố.
Liên quan và cấp giấy nhận diện QR code.
Cho phương tiện trước khi thực hiện kế hoạch vận chuyển.
Chi phí vận chuyển theo giá vé.
Do doanh nghiệp kinh doanh vận tải kê khai.
Niêm yết theo quy định.
Thời gian triển khai.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 10.
Triển khai hoạt động vận chuyển bằng đường bộ.
Theo các phương thức 1 và phương thức 2. Giai đoạn 2, triển khai hoạt động vận chuyển thêm phương thức 3 khi có.
Kế hoạch, phương án hoạt động đường bộ liên tỉnh của Bộ Giao thông Vận tải.
Dự kiến vào tháng 11 năm 2020.
phương thức vận chuyển người lợi động
Bằng đường sắt và đường hàng không.
Sẽ thực hiện theo kế hoạch, phương án của Bộ Giao thông Vận tải.
Doanh nghiệp, phương tiện, người điều khiển, người phục vụ.
Phải đáp ứng bộ tiêu chí đánh giá.
Hoạt động giao thông vận tải an toàn.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Người ngồi trên phương tiện phải đeo khẩu trang.
Thực hiện rửa tay bằng dung dịch sát khuẩn.
Được kiểm tra y tế trước khi lên phương tiện.
Và khai báo y tế theo quy định.
Người tổ chức vận chuyển bằng xe ô tô.
Phải quy định cụ thể danh sách xe.
Vị trí người ngồi trên xe để đảm bảo công tác.
Truy vết khi có xảy ra tình huống dịch bệnh COVID-19.
Trong quá trình di chuyển.
Phương tiện xe ô tô chỉ được phép.
Dừng tại các trạm dừng nghỉ đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Đối với người lao động.
Khi mua vé và lên phương tiện phải xuất trình.
Bản chính giấy chứng nhận kết quả.
Xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Theo phương thức RT-PCR.
Hoặc test nhanh kháng nguyên.
Được thực hiện trong vòng 72 giờ.
Giấy xác nhận đã được tiêm mũi một vaccine.
Và được 14 ngày.
Hoặc giấy xác nhận là người khỏi bệnh covid mười chín.
Của cơ quan có thẩm quyền.
Đeo khẩu trang trong suốt thời gian di chuyển.
Thực hiện khai báo y tế.
Cung cấp đầy đủ chính xác thông tin.
Như họ tên, địa chỉ cư trú, số điện thoại liên hệ.
Vào danh sách hành khách trên phương tiện.
Và thực hiện nghiêm các biện pháp y tế khác theo quy định.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chia sẻ.
Tôi biết đâu đó có tâm lý buông bỏ.
Phải chấn chỉnh ngay lập tức, nếu không dịch bệnh.
Có thể diễn biến xấu trở lại bất cứ lúc nào.
Cùng với các hoạt động chăm lo.
Việc mở lại sản xuất để tạo việc làm.
Tạo thu nhập cho người dân là giải pháp an sinh.
Vững chắc nhất.
Phó Thủ tướng đánh giá cao công tác phòng.
Chống dịch bệnh của thành phố Thủ Đức.
Theo ông, từ ngày 1 tháng 10, thành phố Thủ Đức.
Nói riêng và thành phố Hồ Chí Minh.
Nói chung bắt đầu bước sang giai đoạn bình thường mới.
Nên ông yêu cầu thành phố Thủ Đức.
Không chủ quan trước dịch bệnh.
Bởi nguy cơ vẫn còn và thậm chí rất lớn.
Cần phải chủ động để kiểm soát dịch bệnh.
Và khôi phục kinh tế.
Phó Thủ tướng đề nghị lãnh đạo thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh phải chủ động kiểm soát dịch bệnh.
Tránh tâm lý buông lỏng, xả hơi.
Và phải xác định an toàn mới sản xuất.
Báo cáo với đoàn công tác.
Bí thư Thành ủy thành phố Thủ Đức Nguyễn Văn Hiếu.
Cho biết gần 99,8% người dân trên 18 tuổi.
Ở thành phố Thủ Đức.
Được tiêm vaccine ngừa COVID-19 mũi 1.
Và 55,4% được tiêm mũi 2.
Trong đó 83 người trên 50 tuổi.
Bí thư Thành ủy Thủ Đức khẳng định.
Địa phương cơ bản đã kiểm soát được dịch bệnh.
Hiện trên địa bàn không còn phường nào thuộc vùng đỏ.
Chỉ còn 2 phường vùng cam.
Tổ dân phố vùng đỏ.
Và 49 tổ dân phố vùng cam.
Khu trú thành từng điểm hoặc khu vực.
Trong tổ dân phố.
Thành phố Thủ Đức vẫn duy trì 70 điểm an sinh xã hội khẩn cấp.
Kịp thời hỗ trợ các trường hợp khó khăn.
Thành lập khoa sản nhi để điều trị cho.
Mang thai và trẻ em mắc COVID-19.
Thành lập khoa vật lý trị liệu.
Tâm lý trị liệu, hồi phục chức năng.
Ở các bệnh viện.
Thành lập khoa lão khoa chăm lo.
Cho người lớn tuổi mắc covid mười chín.
Ở bệnh viện dã chiến.
Ngoài ra, khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách.
Sự giao lưu giữa các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Cũng tạo ra nguy cơ lây nhiễm cho người dân.
Phó Thủ tướng yêu cầu.
Thành phố Thủ Đức phải chủ động kiểm soát dịch bệnh.
Phải an toàn mới sản xuất.
Đồng thời, yêu cầu lãnh đạo địa phương.
Quán triệt trong cả hệ thống chính trị.
Vận động người dân tuyệt đối không có tâm lý buông lỏng xả hơi.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã ban hành chỉ thị 18.
Về tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục kiểm soát.
Điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo lộ trình tương ứng.
Với diễn biến tình hình dịch bệnh tại thành phố.
Và kết quả đánh giá mức độ an toàn.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Việc nới lỏng giãn cách xã hội sẽ thực hiện.
Trên nguyên tắc triển khai từng bước thận trọng.
Chặt chẽ, chắc chắn theo phương châm.
An toàn là trên hết.
An toàn tới đâu mở cửa tới đó.
Mở cửa thì phải an toàn.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt ra 3 mục tiêu chính.
Thứ nhất, tăng cường kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn thành phố.
Kéo giảm số ca nhập viện và số ca tử vong.
Đến mức thấp nhất.
Ưu tiên bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân là trên hết.
Trước hết, củng cố phục hồi hệ thống y tế.
Nhất là y tế cơ sở.
Thứ hai, từng bước khôi phục và phát triển.
Kinh tế xã hội thành phố an toàn, hiệu quả.
Quan tâm mở các hoạt động của khu vực sản xuất.
Dịch vụ, đảm bảo an sinh xã hội.
Bền vững cho người dân thành phố.
Thứ ba, đưa sinh hoạt của người dân bước sang.
Trạng thái bình thường mới.
Sở Y tế Hà Nội.
Phối hợp quận Hoàn Kiếm và Bệnh viện Việt Đức.
Dự kiến sẽ đưa trên 1.000 người.
Nhà liên quan đi cách ly tập trung.
Tại huyện Thạch Thất.
Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Sở đã phối hợp với quận Hoàn Kiếm.
Và Bệnh viện Việt Đức triển khai ngay.
Các biện pháp phòng dịch.
Cơ quan chức năng dự kiến sẽ đưa trên 1.000 người.
Nhà liên quan đi cách ly tập trung.
Tại huyện Thạch Thất.
Ngoài ra, nhân viên y tế phải thực hiện giãn cách.
Bố trí khách sạn để ăn nghỉ theo nguyên tắc một.
Cung đường hay điểm đến.
Báo cáo nhanh tại điểm chốt phong tỏa.
Chủ tịch ubnd quận Hoàn Kiếm Phạm Tuấn Long cho hay.
Ủy ban nhân dân quận chỉ đạo trung tâm y tế quận.
Phối hợp với CDC Hà Nội.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Phong tỏa và phun khử khuẩn.
Toàn bộ nhà D của bệnh viện.
Các lực lượng chức năng cũng điều tra.
Các trường hợp liên quan, ra soát F1, F2.
Đến thời điểm này.
Lực lượng chức năng lấy toàn bộ trên
Mẫu xét nghiệm các nhân viên y tế.
Người bệnh, người nhà bệnh nhân trong bệnh viện.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân phường Hàng Trống.
Đóng cửa các cửa hàng dọc phố Phủ Doãn.
Đoạn từ phố Hàng Bông đến phố Tràng Thi.
Tạm thời phong tỏa và điều tra.
Các hộ dân và cơ sở kinh doanh.
Đoạn Phú trên để lấy mẫu xét nghiệm.
Thông báo cho các địa phương để phối hợp.
Điều tra dịch tễ trường hợp liên quan.
Ông Nguyễn Ngọc Tuấn, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng nhân dân.
Thành phố Hà Nội yêu cầu quận Hoàn Kiếm.
Phối hợp chặt chẽ với Bệnh viện Việt Đức.
Để thực hiện đồng bộ các biện pháp từ.
Truy vết, phong tỏa, cách ly.
Thông báo khẩn tới toàn bộ nhân viên.
Mà bệnh viện đã thu dung điều trị.
Trong thời gian gần đây, Sở Y tế.
Chỉ đạo CDC Hà Nội khẩn trương.
Trả ngay kết quả xét nghiệm. Đồng thời.
Sở Y tế cần ra soát toàn bộ.
Các bệnh viện trên địa bàn yêu cầu.
Thực hiện nghiêm công tác phòng dịch.
Hầu hết các địa phương ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đang đẩy nhanh tối đa để chi hỗ trợ đợt 3.
Cho người dân gặp khó khăn do dịch bệnh covid.
Ủy ban nhân dân quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các phường trên địa bàn.
Quận đang duyệt danh sách để bắt tay.
Ngay vào việc chi hỗ trợ đợt 3.
Lãnh đạo quận Bình Tân nhấn mạnh việc.
Rà soát, lập danh sách, tổ chức thẩm định.
Và phê duyệt đảm bảo nguyên tắc chi đủ.
Chi đúng, không bỏ sót, không trùng lặp.
Không phân biệt thường trú, tạm trú, lưu trú.
Bà Mai Thị Ngọc Dung.
Trưởng phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện Hóc Môn cho biết, với gói.
Hỗ trợ đợt 3, huyện đã phê duyệt 156.000 trường hợp được hỗ trợ trong tổng số 489.000 trường hợp.
Đề xuất từ các xã, thị trấn.
Tổng số tiền chi đợt này là 156 tỷ đồng.
Theo bà Dung, khó khăn là hiện nay.
App trí hỗ trợ chưa cập nhật đầy đủ.
Danh sách người dân được nhận.
Nên khi tải app thì không được, mất thời gian.
Ở thành phố Thủ Đức, đại diện phòng lao động.
Thương binh Xã hội địa phương này cho hay.
Ủy ban nhân dân 34 phường trên địa bàn.
Đã hoàn tất danh sách các trường hợp.
Đủ điều kiện để nhận gói hỗ trợ đợt 3.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức, hiện 43.
Trường hợp đủ điều kiện nhận gói hỗ trợ đợt 3.
Đã được phường thống kê và gửi danh sách.
Lên Phòng Lao động Thương binh Xã hội tp Thủ Đức.
Tương tự, đại diện Ủy ban nhân dân.
Phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức.
Cũng khẳng định đã gửi danh sách.
Và đang chờ nguồn tiền, lãnh đạo các phường này.
Nhấn mạnh đã chuẩn bị xong mọi thứ.
Nên người dân yên tâm. Nhanh nhất.
Có lẽ là quận Phú Nhuận, ngay từ sáng sớm.
Hôm nay, một số phường ở địa phương này.
Đã tiến hành chi tiền hỗ trợ đợt 3.
Sau đây là một số thông tin.
Đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Liên quan đến chùm ca bệnh.
Tại thị xã Cửa Lò, huyện Nghi Lộc.
Tỉnh Nghệ An, qua lấy mẫu xét nghiệm.
Đã phát hiện 22 trường hợp mắc covid mười chín.
Sở Y tế Nghệ An.
Phát thông báo khẩn số 80.
Về các địa điểm liên quan bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trong cộng đồng. Các địa điểm.
Theo thông báo gồm phường Nghi Hải.
Thị xã Cửa Lò từ ngày mười sáu.
Tháng 9 đến ngày 29 tháng 9.
Điểm tiêm chủng tại.
Trung tâm thể dục thể thao thị xã Cửa Lò.
Từ 14 h đến 16 h.
Ngày 22 tháng 9.
Điểm tiêm chủng số 2.
Nhà khách Ủy ban nhân dân Nghi Lộc.
Từ 7 h đến 12 h ngày 25 tháng 9.
Chợ Mai Trang.
Xã Nghi Xuân, huyện Nghi Lộc.
Từ ngày 20 tháng 9 đến ngày 29 tháng 9.
Sở Y tế Nghệ An.
Đề nghị tất cả những người dân từng có mặt.
Tại địa điểm này liên hệ ngay với.
Trạm y tế phường, xã gần nhất để được.
Hỗ trợ. Gọi điện đến đường dây nóng.
Và cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc.
Gần nhất với mình theo số 1900 9.
của bộ y tế hai nghìn ba trăm tám mươi sáu
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Của tổng đài trả lời tự động và khai báo.
Y tế. Khai báo.
Y tế trực tuyến tại trang web.
Tờ khai y tế vn ứng dụng.
Ncov, Bluezone và thường xuyên.
Cập nhật tình trạng sức khỏe.
Được biết, liên quan đến.
Chùm ca bệnh tại thị xã Cửa Lò, huyện.
Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An. Trong 2 ngày.
Tháng 9 và mùng 1 tháng mười.
Qua lấy mẫu xét nghiệm đã phát hiện.
Trường hợp mắc covid mười chín. Hiện.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương truy vết.
Những trường hợp liên quan đến các ca bệnh trên.
Rất đông người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương, Đồng Nai về quê tự phát.
Bằng xe máy sau khi lọc qua nhiều tỉnh.
Đến Vĩnh Long được cảnh sát phát cơm.
Nước và tạo điều kiện cho về quê cách ly.
Chiều ngày 1 tháng 10.
Theo ghi nhận của Tuổi Trẻ Online.
Tại chốt kiểm soát dịch số 1 dưới chân cầu.
Mỹ Thuận, tỉnh Vĩnh Long vẫn có rất đông.
Người dân từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Đồng Nai về quê bằng xe máy.
Một số người dân đến được chốt kiểm soát số 1.
Của Vĩnh Long, đa số là người dân của Vĩnh Long.
Cần Thơ, Hậu Giang. Trước đó.
Họ đã tìm cách vượt qua các chốt kiểm soát.
Tại Long An và Tiền Giang để tiếp tục.
Hành trình về quê bằng xe gắn máy.
Để đảm bảo công tác phòng ngừa dịch.
Covid-19 nên các lực lượng gồm.
Y tế, công an, quân đội tăng cường.
Túc trực tại các chốt kiểm soát dịch số 1.
Đồng thời phân luồng đón những người dân.
Về quê bằng xe máy và hướng dẫn đi.
Vào làn riêng, có mặt tại chốt kiểm soát.
Dịch số 1, Đại tá Trần Quốc Phục.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Sau khi kiểm tra giấy tờ.
Nếu là công dân của tỉnh Vĩnh Long thì tổ chức.
Lực lượng hộ tống vào thẳng khu cách ly y tế.
Để đảm bảo an toàn, còn công nhân.
Các tỉnh khác thì phát cơm nước để họ.
Tiếp tục hành trình về quê.
Thiếu tá Đặng Trung Thành.
Đồn trưởng đồn biên phòng Hải An.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đóng trên địa bàn xã Hải An, huyện Hải Lăng.
Tỉnh Quảng Trị cho biết, đơn vị đang phối hợp.
Với công an huyện Hải Lăng tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ xử lý 4 nghi phạm trộm cắp tài sản.
Trước đó, qua trinh sát nắm bắt tình hình.
Vào lúc 21 giờ 30 phút đêm 30 tháng 9.
Lực lượng thuộc đồn biên phòng Hải An.
Phát hiện, truy đuổi và bắt giữ.
Bốn nghi phạm có hành vi trộm cắp tài sản.
Gồm Mai Văn Hoãn, 35 tuổi.
Lê Văn Toản, 31 tuổi.
Mai Văn Dương, 30 tuổi và Phan Văn Lữ, 34 tuổi.
Cùng trú thôn Đông Tân An, xã Hải An.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng.
Thu giữ một máy bơm công suất lớn.
Do các nghi phạm trộm được cùng hai xe máy.
Và một số vật dụng khác để thực hiện hành vi phạm tội.
Theo Thiếu tá Cảnh,
Trong 4 nghi phạm bị bắt vừa hoàn thành.
Việc cách ly y tế tập trung tại Quảng Trị.
Vì trở về từ vùng dịch thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu, các nghi phạm khai do không có việc làm.
Để có tiền tiêu xài.
Nên trong thời gian qua đã thực hiện.
Chót lọt một số vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.